Sau 6 ngày làm việc, hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã họp phiên bế mạc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã phát biểu bế mạc hội nghị.
Trong chương trình Thời sự tối nay, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu toàn văn bài phát biểu bế mạc của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Mời các đồng chí, quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Kính thưa Trung ương, thưa các đồng chí.
Sau 6 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Các đồng chí ủy viên Trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị đã thể hiện tinh thần trách nhiệm cao, phát huy dân chủ, trí tuệ, thẳng thắn thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, quan trọng vào các đề án, báo cáo.

các đồng chí ủy viên trung ương đã thể hiện tinh thần trách nhiệm cao